Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
Tháng 4 năm 2024, vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đồng chí lãnh đạo bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc.
Nhất ngày càng phồn vinh và phát triển. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Lịch sử đất nước mãi mãi ghi đậm khoảnh khắc lúc 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi lá cờ cách mạng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Sào huyệt cuối cùng của chính quyền Sài Gòn. Từ đây, miền Nam đã hoàn toàn giải phóng.
Non sông Việt Nam thống nhất một giải. 49 năm sau ngày giải phóng, Việt Nam từ một nước nghèo.
Đã vượt qua mọi gian lao, thử thách, từng bước giành những thắng lợi to lớn.
Trở thành một trong những quốc gia thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao trong khu vực và thế giới.
Nhìn lại chặng đường 49 năm qua, chúng ta càng thêm tự hào về lịch sử oai hùng của dân tộc.
cũng như những nỗ lực của các đất nước
Ngừng của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân để có được những thành tựu trên.
Đây chính là những tiền đề quan trọng giúp toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục phấn đấu.
Tạo nên những thành tựu to lớn, rực rỡ hơn nữa, đưa đất nước ngày càng phát triển và hội nhập.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì cuộc sống ấm no, hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ.